Tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 vừa qua, Quốc hội đã chính thức thông qua luật sửa đổi bổ sung phụ lục 4 luật đầu tư về danh mục ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Trong đó, việc đưa sản xuất kinh doanh ô tô trở thành ngành nghề kinh doanh có điều kiện nhận được sự quan tâm lớn của người dân cũng như các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân. Ngay sau khi luật sửa đổi bổ sung.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Tiếng ủng hộ luật này. Tuy nhiên, một số doanh nghiệp nhập khẩu phân phối ô tô lại cho rằng việc siết chặt quản lý chỉ nên áp dụng với nhà sản xuất ô tô mà thôi, không nên áp dụng đối với những đơn vị kinh doanh ô tô nhập khẩu. Chúng tôi đồng ý là ngành nghề kinh doanh ô tô phải có điều kiện, nhưng nên tách bạch giữa kinh doanh lắp ráp ô tô trong nước và đối với doanh nghiệp ô tô nhập khẩu. Đối với cả mặt hàng lắp ráp ô tô thì cần phải có điều kiện kinh doanh có điều kiện kỹ thuật cao.
Còn đối với những cái xe nhập khẩu như là các nước chúng tôi có thể nhập từ các nước bằng cao hơn Việt Nam như Hàn Quốc, Nhật Bản, Mỹ hoặc là Đức từ châu Âu, thì khi mà về đến Việt Nam thì tiêu chuẩn của họ đã là cao hơn Việt Nam rất nhiều rồi.
Đại diện một số hiệp hội vận tải lại cho rằng việc kiểm soát các chỉ tiêu chất lượng là cần thiết cả với xe sản xuất trong nước lẫn xe nhập khẩu, dù xe đó có được nhập từ một nước có hệ thống tiêu chuẩn cao hơn Việt Nam.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại